Sau 4 ngày nghị án, sáng nay ngày 22 tháng 1, Hội đồng xét xử phiên tòa sơ thẩm xét xử sai phạm kinh tế.
Nghiêm trọng xảy ra tại Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN và Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam.
PVC đã tuyên mức án 13 năm tù đối với bị cáo Đinh La Thăng đối với tội danh cố ý làm trái quy định.
Của nhà nước gây hậu quả nghiêm trọng. Bị cáo Trịnh Xuân Thanh 14 năm tù về tội cố ý làm trái quy định.
Của nhà nước gây hậu quả nghiêm trọng, chung thân cho tội tham ô. Tổng hợp hình phạt là tù chung thân.
Bị cáo Đinh La Thăng và Trịnh Xuân Thanh chịu trách nhiệm liên đới bồi thường trách nhiệm dân sự.
Trong tội cố ý làm trái là 60 tỷ đồng, trong đó chia theo tỷ phần mỗi bị cáo 30 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử nhận định đây là vụ án nghiêm trọng mà các bị cáo đều là người có chức vụ quyền hạn.
Tuy nhiên, xét tính chất mức độ nghiêm trọng của các hành vi vi phạm, hội đồng xét xử nhận thấy.
Cần phải đưa ra các mức án bảo đảm sự tôn trọng đối với pháp luật.
Trong suốt quá trình xét xử, mọi chứng cứ và lời khai của tất cả các bị cáo trước tòa cho thấy.
Các bị cáo đều biết rõ hợp đồng EPC số 33 là không có đủ căn cứ pháp lý, thiếu những điều khoản quan trọng.
Bị cáo Đinh La Thăng còn vi phạm nghị quyết của Hội đồng thành viên PVN vẫn chỉ định PVC là nhà thầu duy nhất.
Làm tổng thầu EPC dự án nhiệt điện Thái Bình II và ép nhân viên cấp dưới thực hiện.
Việc ký hợp đồng số 33 cũng như tạm ứng 1.115 tỷ đồng sai phạm quy định dù PVC không đủ năng lực tài chính.
Hội đồng xét xử cũng khẳng định vai trò của Trịnh Xuân Thanh là người giữ vai trò quyết định.
Trong việc chỉ đạo ký kết hợp đồng số 33 và các lời khai của các bị cáo đều cho thấy.
Trịnh Xuân Thanh đã yêu cầu lập chứng từ khống để tham ô 4 tỷ đồng, thỏa mãn các yếu tố cấu thành tội danh tham ô.
Bị cáo Phùng Đình Thực, nguyên Tổng Giám đốc PVN.
Bị tuyên án 9 năm tù giam.